Đến từ một khán giả năm nay 22 tuổi, bạn nữ, bạn có đặt câu hỏi như sau ạ.
Thưa bác sĩ, cháu bị hơi béo và theo những người bạn mách, cháu ăn theo chế độ keto.
Tức là loại hẳn carbon hydrate ra khỏi khẩu phần ăn.
Chỉ ăn đạm gồm thịt cá này, chất béo để giảm mỡ trong cơ thể.
Điều này có đúng hay không và có cơ sở khoa học hay không?
Với chế độ dinh dưỡng của bạn đưa ra như vậy thì xin được mời Phó Giáo sư Lâm ạ. Vâng.
Thực ra thì trước hết thì tôi thấy là bạn cũng chỉ hơi béo thôi.
Thực ra đứng về mặt khoa học dinh dưỡng thì để mà dự phòng cái tăng cân ấy.
Thì chúng ta vẫn phải ăn đa dạng thực phẩm và tổng năng lượng trong khẩu phần ít hơn một chút.
Nhưng mà chất lượng bữa ăn thì được đảm bảo hơn.
Ví dụ như chế độ ăn chúng ta vẫn phải đảm bảo đủ đạm này, đủ các axit béo thiết yếu như là DHA, EPA.
Đủ các vitamin và khoáng chất.
Nhưng mà ở đây lại bạn theo chế độ.
Keto, tức là bạn lại cắt hẳn cái tinh bột đi thì chúng tôi cũng không ủng hộ cái chế độ ăn này.
Khi mà bạn lại ăn quá nhiều thịt, quá nhiều chất béo.
Thì dẫn đến là gì? Dẫn đến bạn thừa các cái chất béo.
Và gan cũng phải làm việc rất nhiều để thải chất béo rồi.
Thận cũng phải làm việc rất nhiều để thải các cái chất chuyển hóa của thịt.
Thì về lâu dài là chúng ta thấy rằng cái chế độ ăn này không tốt.
Mà tôi khuyên là bạn chỉ ăn chế độ thấp năng lượng, đủ chất.
Và tăng cường luyện tập thể dục thể thao.
Đấy là bạn có người đẹp.
Rồi, không cần phải theo cái chế độ keto như vậy. Vâng.
Dường như chúng ta thấy là cũng có một số bạn là cũng áp dụng cái phương pháp này ăn.
Nhưng mà chỉ là gọi là tức thời.
Khi mà các bạn muốn giảm cân rồi các bạn lấy lại được vóc dáng.
Xong sau đó thì các bạn lại thả ra, lại quay trở lại với cân nặng cũ, đúng không
Rõ ràng là chúng ta ăn uống khoa học như thế nào.
Chăng nữa là làm thế nào vẫn đảm bảo được cái sức khỏe của bản thân mình.
Đó mới là điều tốt nhất, đúng không ạ?